Ngày 15 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tổ chức tọa đàm công tác phát triển đảng viên trong trường học nhằm đánh giá thực trạng công tác phát triển đảng viên.
Trong học sinh, sinh viên và thảo luận đề ra các giải pháp triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Tọa đàm là dịp để các cấp ủy, chính quyền các cấp trong trường học tập trung làm sáng tỏ và tháo gỡ những khó khăn.
Trong quản lý phát triển đảng viên hàng năm cho gần 1,4 triệu sinh viên, hàng triệu học sinh phổ thông và hàng ngàn cán bộ giáo viên trẻ.
Nguồn nhân lực này được xác định là lực lượng dự bị hùng hậu, có chất lượng để các cơ sở giáo dục trong toàn quốc.
Tạo môi trường cho các cá nhân ưu tú rèn luyện, phấn đấu để được đứng vào tổ chức Đảng.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực để triển khai các chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương về công tác xây dựng Đảng.
Của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước về tăng cường các giải pháp giáo dục chính trị tư tưởng cho đoàn viên thanh niên.
Học sinh sinh viên, khắc phục triệt để tình trạng nhạt đảng khô đoàn xa rời chính trị, đồng thời nhìn lại công tác.
Tăng cường giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức lối sống cho thế hệ trẻ giai đoạn 2015-2030 để đề ra những giải pháp phù hợp.
Nhằm phát triển đảng viên trong trường học một cách bền vững.